Thời gian qua, số người từ thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương có tỷ lệ dương tính với SARS-CoV-2 tăng cao.
Nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ra cộng đồng.
Đối với những người từ thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Điều chỉnh thời gian cách ly y tế tại nhà và xét nghiệm đối với người từ thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Cụ thể, điều chỉnh tăng thời gian cách ly y tế tại nhà đối với tất cả những người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua thành phố Hồ Chí Minh nhưng không dừng đỗ.
Từ 7 ngày lên 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Đồng thời phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy, ngày thứ 13 trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
đối với các trường hợp đi lái đối với các trường hợp đi lái đối với các trường hợp đi lái
Hồ Chí Minh do nhu cầu thật sự cần thiết, quy định tại chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Và công văn 2279 của Ủy ban nhân dân thành phố không thực hiện kiểm tra giấy xét nghiệm SARS-CoV-2.